Tổng lãnh sự quán Hoa Kỳ tại thành phố Hồ Chí Minh đã đưa ra chỉ số ô nhiễm không khí tại thành phố Hồ Chí Minh cao gấp 3 lần so với chuẩn quy định.
Và ô nhiễm không khí ở thành phố Hồ Chí Minh chủ yếu từ bụi khói của xả thải xe gắn máy, ô tô và hoạt động xây dựng sản xuất công nghiệp.
Cũng theo các chuyên gia về môi trường, ô nhiễm không chỉ ảnh hưởng đến sức khỏe người lớn mà còn làm tổn thương trẻ em nhiều hơn.
Khi môi trường không khí tại thành phố Hồ Chí Minh bị ô nhiễm cao gấp 3 lần so với quy chuẩn.
Thì trẻ em là nhóm bị tổn thương nặng nề nhất về đường hô hấp và phổi.
Đó là kết quả mà các nhà nghiên cứu vừa đưa ra, đồng thời khuyến cáo các bậc phụ huynh cần thay đổi tư duy.
Chú ý hơn nữa đến việc bảo vệ trẻ em trong môi trường không khí ô nhiễm như hiện nay.
Khi mà chất lượng không khí nó không được đảm bảo thì trẻ em sẽ là cái nhóm mà bị tổn thương nặng nhất.
Bởi vì là cái tốc độ thở của trẻ em thì là gấp 2 lần so với người lớn và cái phổi của trẻ em thì chưa trưởng thành.
Thế cho nên là khi mà nó có những cái biến động về cái chất lượng không khí và đặc biệt là nó theo cái xu hướng xấu hơn.
Thì là trẻ em là cái nhóm mà bị ảnh hưởng sớm và nặng nhất.
Thì đấy cũng là lý do vì sao mà chúng tôi quan tâm đến cái nhóm trẻ em.
Và cũng là thông qua trẻ em thì sẽ giúp cho các bậc phụ huynh sẽ có mối quan tâm và có những cái hành động cụ thể hơn.
Do vậy, hãy bảo vệ trẻ em trước thực trạng không khí bị ô nhiễm bằng cách hạn chế cho trẻ em ra đường.
Nhất là khi di chuyển bằng xe đạp, xe gắn máy.
Cần phải cho trẻ em đeo khẩu trang đúng tiêu chuẩn.
Nhằm phòng tránh nhiều tác nhân ô nhiễm gây hại sức khỏe của trẻ em từ môi trường. Thì hiện giờ cái bụi mà bụi gây mà có thể độc đến sức khỏe, ảnh hưởng sức khỏe của người là bụi mịn, bụi PM2.5, bụi PM10, là cái bụi mà nhỏ hơn cầm tóc ra chúng ta khoảng 20 đến 30 lần đó. Đó thì cái bụi đó nó mịn nên nó dễ đi sâu vào trong phổi. Nếu chúng ta không dùng khẩu trang chuyên dụng á, mà dùng khẩu trang chúng ta bán ngoài đường á, thì chúng ta tưởng tượng này nó như cái tay áo chúng ta đây, thì bụi có thể xuyên qua, cái bụi mịn nó sẽ xuyên qua dễ dàng.
Chúng ta không nên dùng những cái khẩu trang mà bán trên lề đường bằng vải thì nó không có hiệu quả.
Như vậy, mỗi phụ huynh và người dân cần làm theo những khuyến cáo của các nhà chuyên môn.
Để tự bảo vệ sức khỏe cho gia đình mình, nhất là trẻ em.
Đó là việc làm cần thiết khi mà không khí ở thành phố Hồ Chí Minh ngày một xấu đi.